Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ 5 đối tượng có hành vi liên tục ném chất bẩn vào quán phở Hòa trên đường Pasteur trong vài ngày trước.
Vụ việc gây xôn xao dư luận bởi hành vi côn đồ ngang nhiên lộng hành của các đối tượng giang hồ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, ngay sau khi vụ việc được truyền thông phản ánh.
Công an đã vào cuộc điều tra việc quán phở Hòa trên đường Pasteur liên tục bị các đối tượng côn đồ tạt mắm tôm, sơn và chất bẩn vào quán.
Năm đối tượng trên bị bắt giữ về hàng loạt hành vi như cưỡng đoạt tài sản, làm giả giấy tờ, buôn lậu, hủy hoại tài sản.
Công an cũng đang làm rõ vai trò của một số đối tượng khác có liên quan.
Vụ việc phở Hòa bị khủng bố chất bẩn được dư luận quan tâm không chỉ bởi đây là quán phở uy tín trên 50 năm.
Mà còn bởi hành vi coi thường luật pháp, ngang nhiên lộng hành của các đối tượng giang hồ.